Trong những ngày gần đây, dịch cúm AH7N9 đang hoành hành tại 13 tỉnh của Trung Quốc.
Kể từ đầu năm đến nay đã có ít nhất 269 người bị nhiễm cúm gia cầm H7N9.
Trong đó có 87 ca tử vong trong năm 2017, nâng tổng số người tử vong vì dịch cúm này lên đến gần 200 người.
Là tỉnh có cửa khẩu quốc tế giao thương với Trung Quốc, lượng du khách nhập cảnh rất đông.
Vì vậy, để ngăn chặn dịch cúm xâm nhập vào nước ta, tỉnh Lào Cai đã chủ động triển khai.
Các biện pháp phòng ngừa, kiểm soát dịch bệnh ngay tại các cửa khẩu, không để dịch bệnh lây lan vào trong nước.
Để ngăn ngừa dịch bệnh, tỉnh Lào Cai đã chủ động phun khử trùng thường xuyên tất cả các khu vực xung quanh các cửa khẩu.
Nhằm bảo đảm khử trùng toàn bộ các khu vực có đông người xuất cảnh và nhập cảnh.
Cùng với đó, Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế Lào Cai đã lập kế hoạch phòng ngừa.
Ngăn chặn dịch bệnh lây lan qua đường biên giới.
Cụ thể, tại các điểm xuất nhập cảnh luôn có cán bộ y tế theo dõi, kiểm tra qua máy đo thân nhiệt.
Nhằm phát hiện kịp thời những du khách có triệu chứng, biểu hiện của bệnh cúm để cách ly, xử lý kịp thời.
tham gia nhập cảnh vào việt nam tại cửa khẩu
Vào Việt Nam tại cửa khẩu. Bên cạnh đó thì đẩy mạnh cái công tác tuyên truyền cho hành khách tham gia xuất nhập cảnh.
Về cái triệu chứng cũng như là dấu hiệu nhận biết của cái bệnh triệu chứng của bệnh cúm Ah7N9.
Hiện nay đang diễn biến phức tạp tại Trung Quốc.
Trong quá trình tuyên truyền thì bằng hình thức trực tiếp là phát tờ rơi cho các hành khách bằng hai thứ tiếng.
Ngoài ra, công tác tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch cúm Ah7N9.
Cũng được các cơ quan chức năng của tỉnh Lào Cai thực hiện bằng nhiều hình thức như chiếu hình ảnh.
Phát tờ rơi, thông tin kịp thời các khuyến cáo của Bộ Y tế.
Để du khách không hoang mang và biết cách phòng tránh virus cúm Ah7N9.